Những ngày sát Tết Nguyên đán, không khí mua bán tại chợ hoa Quảng Bá thuộc phường Quảng An.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội càng thêm tấp nập.
Chợ Hoa Xuân trong những ngày này không chỉ đông đúc người tới mua sắm.
Mà còn có rất nhiều người đi chơi chợ để ngắm hoa.
Cũng chẳng biết từ bao giờ, chợ hoa đêm Quảng Bá được hình thành như một chợ đầu mối.
Nơi tập trung mua bán các loại hoa tươi lớn nhất của Hà Nội.
Vào những ngày cận Tết, chợ hoa càng thêm rực rỡ sắc màu.
Với hàng trăm loại hoa đủ chủng loại được bày bán.
Để có thể thưởng ngoạn trọn vẹn không khí, sắc màu của một phiên chợ hoa ở khu chợ những ngày Tết.
Bạn có thể có mặt tại đây vào thời điểm từ tối đến sáng sớm ngày hôm sau.
Bởi vào thời điểm đó sẽ được chứng kiến nguồn hoa tươi, cây cảnh un un đổ về chợ.
Hôm nay là ngày Tết, tôi và gia đình cũng có đến chợ hoa để thăm xem và tìm những bó hoa đẹp.
Xem những mọi người mua sắm.
Trang trí cho những căn nhà mình thêm lộng lẫy vào những dịp Tết Nguyên đán.
Và năm nay thì thấy chợ hoa rất là đông và nhộn nhịp.
Cũng như là mọi người rất là hứng khởi cho cái dịp Tết năm mới sắp tới.
Giá hoa năm nay là cao hơn mọi năm nhưng mà giá em nhập vào thì là thấp hơn năm trước một tí.
Nhưng mà năm trước lại là nó bị nắng ấy.
Em nhập Đà Lạt về, em vào đấy chọn hoa xong nhập về. Ra đi kiểu ngắm chợ.
Chính này, có chỗ nào mà ví dụ nhà em có những mối quen này thì người ta sẽ là lấy thôi.
Chợ hoa đêm Quảng Bá luôn là điểm đến thu hút khách tham quan mua sắm trong những ngày xuân về.
Bởi không khí rộn rã, bởi vẻ đẹp của muôn loài hoa, cây cảnh được bày bán ở đây.
Không chỉ là để trang trí nhà cửa mà đó còn là món ăn tinh thần của mỗi người.
Mỗi gia đình trong những ngày Tết đến xuân về.